Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị triển khai kế hoạch công tác ngành thống kê năm 2020.
Thủ tướng đánh giá trong thành quả của đất nước có sự đóng góp to lớn của ngành kế hoạch và đầu tư.
Và đặc biệt là ngành thống kê.
Bên cạnh đó, ngành thống kê cần tiếp tục thực hiện tốt đề án đổi mới quy trình biên soạn tổng sản phẩm trên địa bàn.
Để cung cấp số liệu có chất lượng cho các tỉnh, thành phố, thực hiện tốt các đề án lớn của ngành.
Trong đó có đề án đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN trong lĩnh vực thống kê.
Đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước trao huân chương lao động hạng nhất, huân chương lao động hạng nhì.
Huân chương lao động hạng ba cho các tổ chức cá nhân của ngành thống kê có thành tích xuất sắc trong công tác.